Nghệ sĩ tự quyên góp tiền từ thiện bằng tài khoản cá nhân tiếp tục trở thành vấn đề nóng.
Được tranh luận tại cuộc tiếp xúc cử tri vào ngày hôm nay, ngày 7 tháng 10.
Đại biểu Quốc hội trong buổi gặp gỡ cho biết là sẽ có kiến nghị với Bộ Tài chính.
Để có sửa đổi luật phù hợp và tránh những khuất tất gây dư luận tiêu cực.
Cử tri quận 3 và quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh nêu ra vấn đề nghệ sĩ khởi xướng quỹ từ thiện.
Mang tính tự phát cá nhân và không có tổ chức nên đã phát sinh những vấn đề lộn xộn.
Cử tri có nhiều ý kiến với đại biểu Quốc hội cho rằng quyên góp của tổ chức cá nhân doanh nghiệp.
Cần quản lý chặt chẽ, đi kèm với chế tài xứ phạt để tránh tình trạng lợi dụng gây bức xúc xã hội.
Đơn vị số 2 đoàn đại biểu Quốc hội cho biết, luật đã có những quy định về việc kêu gọi nguồn lực xã hội.
Tuy nhiên, sau nhiều ồn ào về thiếu minh bạch khi giải ngân, đại biểu Quốc hội sẽ kiến nghị.
Với Bộ Tài chính có điều chỉnh luật cho phù hợp.
Công an tp hcm xác nhận đã tiếp nhận và xử lý các đơn tố cáo liên quan vấn đề nêu trên.
Theo đúng quy trình tiếp nhận tố tụng, nếu đúng điều kiện đều được xem xét thủ lý.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban nhân dân huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình nhận được công văn của cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an về việc yêu cầu các cơ quan tổ chức cá nhân cung cấp chứng cứ đồ vật tài liệu dữ liệu điện tử.
Liên quan hoạt động từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên.
Huyện này cũng giao hội chữ thập đỏ làm đầu mối tổng hợp báo cáo của các xã.
Và tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện cung cấp cho cơ quan điều tra.